Tiến hành kiểm tra 12 địa điểm trên địa bàn huyện Cai Lậy, thị xã Cai Lậy và huyện Cái Bè.
Lực lượng chức năng đã phát hiện vụ đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề quy mô lớn.
Kết quả bắt giữ 16 đối tượng, thu giữ số tăng vật gồm 5 quyển tập ghi số đề, 5 thẻ ATM, 2 máy tính.
Trên 185 triệu đồng và một số đồ vật có liên quan.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã ra lệnh tạm giữ ba đối tượng về hành vi đánh bạc là Lê Đình Hùng.
Phạm Văn Dưỡng, Nguyễn Thanh Tân.
Ba đối tượng còn lại, cơ quan công an cho cam kết về nơi cư trú, chờ xử lý theo quy định.